Đã có 5 nhóm hàng có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ. Kim ngạch xuất khẩu trong tháng.
Đầu năm 2018 ước đạt 19 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 33% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó đã có 5 nhóm hàng có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ là điện thoại và linh kiện, hàng dệt và may mặc.
Xuất khẩu máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, xuất khẩu giày dép và nhóm hàng máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng.
Đáng chú ý, kim ngạch xuất khẩu nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt 15,62 tỷ đô la Mỹ, tăng 34,6% so với cùng kỳ và chiếm tỷ trọng khoảng 82.
Dẫn đầu là mặt hàng điện thoại và linh kiện với kim ngạch xuất khẩu đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 80,7% so với cùng kỳ.
Tiếp đến là hàng dệt may và may mặc. Tính đến hết tháng 1 năm 2018, Việt Nam đã xuất khẩu 2,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,6% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, xuất khẩu máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt kim ngạch 2,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 37,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cũng trong tháng 1, xuất khẩu giày dép đem về 1,3 tỷ đô la Mỹ và nhóm hàng máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng đạt 1,05 tỷ đô la Mỹ.